Ông Lưu Bình Nhưỡng bị Ủy ban Kiểm tra Trung ương kỷ luật khai trừ ra khỏi Đảng vì đã suy thoái tư tưởng chính trị, đạo đức lối sống, tự diễn biến tự chuyển hóa, vi phạm pháp luật, vi phạm quy định những điều đảng viên không được làm.
Xem xét đề nghị của Ban Thường vụ Đảng bộ khối các cơ quan trung ương về thi hành kỷ luật đảng viên vi phạm, Ủy ban Kiểm tra Trung ương nhận thấy ông Lưu Bình Nhưỡng, nguyên Phó trưởng Ban Dân nguyện thuộc Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã suy thoái tư tưởng chính trị, đạo đức lối sống, tự diễn biến tự chuyển hóa.

Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Nam thực hiện lệnh bắt tạm giam để điều tra về hành vi tham mô tài sản.
Được biết, trụ sở Cảng vụ Hàng hải Quảng Nam đóng tại xã Tam Quang, huyện Núi Thành. Đây là cơ quan trực thuộc Cục Hàng hải Việt Nam thuộc Bộ Giao thông Vận tải, thực hiện nhiệm vụ quản lý nhà nước về hàng hải tại cảng biển và vùng nước cảng biển thuộc địa phận tỉnh Quảng Nam.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bạc Liêu cho biết vừa tống đạt quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can và ra lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Nguyễn Đức Thành và Hồ Thị Thảo Sương để điều tra và làm rõ về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo hồ sơ, Nguyễn Đức Thành là giám đốc công ty trách nhiệm hiệu hạn đầu tư xây dựng 268 Cửu Long, có địa chỉ tại khóm 1 phường 1 thành phố Bạc Liêu.
Từ đầu năm 2023, Nguyễn Đức Thành và Hồ Thị Tạo Sương lợi dụng các mối quan hệ làm ăn đã đưa ra các thông tin gian dối nhằm kêu gọi đầu tư góp vốn kinh doanh.
Sau khi nhận được tiền, các đối tượng sử dụng vào mục đích cá nhân, thực hiện nhiều hành vi che giấu hành vi phạm tội. Tổng số tiền các đối tượng lừa đảo được là khoảng 1,6 tỷ đồng.

Từ tháng 5 năm 2021 đến tháng 10 năm 2021, Thi đã thuê 8 chiếc xe ô tô rồi dùng thủ đoạn gian dối khiến các bị hại tin tưởng ký kết cầm cố mua bán 8 xe ô tô nói trên để chiếm đoạt của 5 bị hại với số tiền là 1 tỷ 850 triệu đồng.
Sau một thời gian do Thi không trả tiền thuê xe cho các chủ xe và không đóng lãi cho những người cầm xe và cắt liên lạc với họ, biết mình bị lừa nên những người này tố cáo hành vi gian dối của Thi đến cơ quan công an.
Tiến hành kiểm tra 244 người đang vui chơi và uống rượu bia và nhảy múa bay lắc tại nhà hàng New Latin thuộc phường Tân Xuân, thành phố Đồng Xoài, lực lượng chức năng đã phát hiện có 87 người gồm cả nam và nữ dương tính với chất ma túy.
Trong đó có 8 bàn với khoảng 40 đối tượng có dấu hiệu tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy. Công an thu giữ trên bàn của các đối tượng và khu vực lân cận một số bịch ni lông bên trong chứa tinh thể màu trắng nghi là chất ma túy dạng ketamin, một số viên nén nghi là thuốc lắc và một số bịch nhãn hiệu Ferrari nghi là chất ma túy dạng mới gọi là nước vui.
Đồng thời xác định được một đối tượng có dấu hiệu tàng trữ mua bán trái phép chất ma túy cho khách đến vui chơi.
Ngày 20 tháng 12, Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Nai tuyên án các bị cáo trong vụ án lập dự án khu dân cư Tam Phước, nay thuộc phường Tam Phước, thành phố Biên Hòa, lừa bán cho hơn 400 người để chiếm đoạt số tiền hơn 320 tỷ đồng.
Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao, từ năm 2004 đến năm 2008, Tình và Sương đã thành lập và điều hành công ty.
Cổ phần Sài Gòn Cây Cảnh với ngành nghề mua bán nhà, cây cảnh.
Vào năm 2007, Tình và Sương thành lập dự án khu dân cư Tam Phước.
Cả hai cùng đồng phạm đã đưa ra thông tin gian dối để lừa hơn 400 bị hại, chiếm đoạt số tiền hơn 290 tỷ đồng.
Ngoài ra, Tình và Sương đã chiếm đoạt không trả lại cho vợ chồng ông Tài, bà Yến với số tiền hơn 30 tỷ đồng.
Tòa án nhân dân tỉnh Đồng Nai đã tuyên phạt vợ chồng chủ công ty cổ phần Sài Gòn Cây Cảnh.
Phường Thảo Điền, tp hcm là Nguyễn Văn Tình, 20 năm tù, Nguyễn Thị Trí Sương, 17 năm tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cùng tội danh, Đinh Quốc Lực trú tại tp Hcm lĩnh 10 năm tù, Võ Hoàng Yến 8 năm tù và Đặng Trọng Nhân 4 năm tù.
Công an tỉnh Sơn La và Nghệ An vừa bắt giữ các đối tượng mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy.
Thông tin sẽ có ngay sau đây.
Pun kẹo bun trạ lân.
Trú tại tỉnh Hùa Phan Lào.
Vừa bị lực lượng chức năng tỉnh Sơn La phát hiện và bắt quả tang khi đang có hành vi mua bán trái phép chất ma túy, thu giữ 60.000 viên ma túy tổng hợp.
Qua đấu tranh khai thác, Pun khai nhận lợi dụng thời tiết giá rét, sương mù dày đặc để tránh sự kiểm tra kiểm soát của các lực lượng chức năng.
Hun đã lên biên giới gặp một người đàn ông người Lào không biết tên tuổi, hỏi mua 60.000 viên ma túy tổng hợp với giá 250 triệu đồng để mang sang Việt Nam bán kiếm lời.
Khi đang mang ma túy đến bản Triềng Khương, xã Triềng Khương, huyện Sông Mã thì bị Bộ đội Biên phòng tỉnh Sơn La và các lực lượng chức năng phát hiện bắt giữ.
Tại Nghệ An, Công an huyện Hưng Nguyên vừa phá thành công chuyên án ma túy lớn, bắt giữ đối tượng Trần Xuân Vinh, trú tại xã Trung Phúc Cường, huyện Nam Đàn, thu giữ 1,5 bánh heroin, 200 viên ma túy tổng hợp, 50 gam ma túy dạng đá và 160 triệu đồng tiền mặt.
Điều đáng nói, Vinh là đối tượng đã từng có một tiền án về tội.
Vận chuyển trái phép chất ma túy với mức án 16 năm tù, nay lại tiếp tục phạm tội.
Hiện công an huyện Hưng Nguyên đang tiếp tục đấu tranh mở rộng chuyên án.
Quyết liệt thực hiện cao điểm tấn công trấn áp các loại tội phạm, bảo vệ Tết Nguyên đán Giáp Thìn 2024, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hồ Chí Minh đã đấu tranh triệt phá hai chuyên án.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tp Hcm đã đấu tranh khám phá chuyên án do Trần Thiên Định, sinh năm 1988, ngụ tp Hcm cầm đầu.
Với thủ đoạn giả danh móc nối với một số đối tượng là nhân viên công ty tài chính Ferradit Lotte, dùng thủ đoạn đe dọa để đòi nợ, Trần Thiên Định và đồng bọn tăng số tiền con nợ đã vay phải trả lên gấp đôi.
Sau đó giải làm shop lớn đến giảm lãi suất để con nợ tin tưởng đóng tiền, rồi các đối tượng làm giả giấy tất toán nợ chiếm đoạt tài sản.
Bọn chúng đã thực hiện rất nhiều vụ trên địa bàn thành phố.
Cơ quan cảnh sát điều tra đã bắt giữ ba đối tượng về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản và mở rộng điều tra.
Chuyên án do Ngô Đại Thắng, sinh năm 1994, ngụ thành phố Hồ Chí Minh và Nguyễn Như Hà đều là nhân viên tín dụng của hai ngân hàng thực hiện. Lợi dụng khách hàng vay tiền đến thời hạn nhưng không có tiền tất toán.
Thắng và Hà đã câu kết với đối tượng bên ngoài, biết luật nhưng vẫn cố tình vi phạm thực hiện cho vay lãi nặng, bỏ ra số tiền lớn để khách hàng vay với lãi suất 180% mỗi năm, thu lợi bất chính 5 tỷ đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra đã bắt giữ hai đối tượng về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.

Vi vi phạm pháp luật về pháo, Công an tỉnh Bắc Ninh đã phát hiện vi phạm pháp luật về ma túy.
Bắt quả tang đối tượng Nông Văn Hải ở huyện Hòa An, tỉnh Cao Bằng về hành vi vận chuyển hàng cấm và tàng trữ trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ tại hiện trường gồm 13 kg pháo nổ, hơn 1 gram ma túy tổng hợp và hơn 0,3 gram heroin.
Tại cơ quan điều tra, Hải khai nhận được trả công vận chuyển pháo bằng số ma túy nói trên.
Nguồn lợi nhuận thu được từ hoạt động mua bán, vận chuyển, sản xuất pháo nổ lớn.
Nên các đối tượng bất chấp mọi thủ đoạn đối phó với lực lượng công an.
Do đó, cán bộ chiến sĩ toàn lực lượng công an tỉnh Bắc Ninh luôn nêu cao tinh thần trách nhiệm.
Chủ động nắm chắc tình hình, phòng ngừa, đấu tranh mạnh với loại tội phạm này.
Thủ đoạn các đối tượng sử dụng khá là tinh vi và cũng là để phòng tránh lực lượng chức năng bắt giữ và xử lý.
Cho nên là các đối tượng cũng sử dụng các cái thủ đoạn vận chuyển rồi giao hàng hết sức là tinh vi.
Gây rất khó khăn rất nhiều trong cái việc chúng tôi bắt và xử lý các đối tượng.
Qua những cái vụ việc mà chúng tôi cũng tiến hành điều tra bắt xử lý.
Thì thấy là cái tình trạng bây giờ là thanh thiếu niên.
Rồi các cái học sinh tự học các cái cách để pha chế, tự sản xuất cái pháo.
Rồi các thuốc pháo ở nhà, cái này rất là nguy hiểm.
Thực tế là các địa phương cũng đã xảy ra cái tình trạng mà quá trình sản xuất dẫn đến cháy.
Nổ gây nguy hiểm đến tính mạng và sức khỏe.
Không chỉ những người mà sản xuất và những người thân của người ta trong đấy.
Thiệt hại rất lớn về con người và tài sản.
Trong dịp Tết này thì các đối tượng cũng mua bán pháo nổ cũng sẽ có hoạt động rất là tinh vi, phức tạp.
Với cái nhận định đấy thì chúng tôi cũng luôn luôn với tinh thần quyết tâm.
Nâng cao tinh thần trách nhiệm, tăng cường công tác.
Tuần tra phối hợp với các lực lượng thực hiện các biện pháp nghiệp vụ.
Để phát hiện và xử lý nghiêm các đối tượng mua bán pháo nổ trên địa bàn thành phố Bắc Ninh.
Với quyết tâm đảm bảo an ninh trật tự, phục vụ người dân vui Tết đón xuân an toàn, lành mạnh.
Công an tỉnh Bắc Ninh đã chỉ đạo các đơn vị nghiệp vụ, công an các huyện, thị xã, thành phố.
Triển khai lực lượng, nắm chắc tình hình từ sớm, từ xa, từ cơ sở.
Qua đó kịp thời triển khai các biện pháp phòng ngừa, đấu tranh hiệu quả.
Các hành vi vi phạm pháp luật về pháo.
Theo đó, từ ngày 15 tháng 12 năm 2023 đến ngày 20 tháng 12 năm 2023.
Toàn lực lượng công an tỉnh Bắc Ninh phát hiện bắt giữ 13 vụ, 17 đối tượng.
Thu giữ trên 110 kg pháo các loại, trong đó khởi tố 8 vụ, 12 đối tượng.
Tiếp tục giám sát hoạt động kinh doanh trên nền tảng thương mại điện tử.
Lực lượng chức năng đã tiến hành kiểm tra các cơ sở kinh doanh xe đạp điện.
Được giới thiệu trên hai website haimachi.vn.
Và thế giới xe chạy điện.com.vn tại nhiều địa phương trên cả nước.
Sau 2 ngày kiểm tra, đã có 34 cơ sở bị kiểm tra, phát hiện gần 300 chiếc xe đạp điện, xe máy điện.
Không thực hiện niêm yết giá, trên sản phẩm không thể hiện xuất xứ.
Không có hóa đơn chứng tử, không thực hiện ghi nhãn hàng hóa theo quy định.
Không có tài liệu chứng minh chất lượng hàng hóa, không có tem hợp quy dán sản phẩm.
Đáng chú ý, nhiều cửa hàng cùng hệ thống vẫn đóng cửa để trốn tránh sự kiểm tra của lực lượng chức năng.
Thời gian tới, lực lượng quản lý thị trường tiếp tục tấn công vào những điểm nóng về kinh doanh hàng giả.
Hàng kém chất lượng, hàng không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Thể hiện quyết tâm không có vùng cấm trong đấu tranh phòng chống hàng giả, hàng kém chất lượng.